Lực lượng công an thị xã Hoàng Mai, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và bắt giữ xe khách vận chuyển gần 6 tấn nội tạng động vật và bì lợn đã bốc mùi hôi thối đang trên đường đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe khách mang biển kiểm soát 18B 00201 lưu thông theo hướng Vinh Hà Nội do ông Trần Ngọc Thoan.
Sinh năm 1970, trú tại xóm 6, xã Lâm Mỹ, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, chở theo 14 bao tải, trong đó chứa nội tạng động vật và bì lợn.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế và phụ xe không xuất trình được bất kỳ một giấy tờ hợp pháp nào liên quan đến số nội tạng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tang vật, đồng thời làm thủ tục bàn giao cho trạm kiểm dịch động vật Bắc Nghệ An xử lý theo quy định.